Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác hội năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Trương Minh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Phạm Văn Linh, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng đại diện Bộ ngành Trung ương, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng.
Và hơn 500 đại biểu là cán bộ, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện cho gần 20.000 hội viên trong cả nước.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá khách quan các kết quả đã đạt được, xác định những khó khăn, thách thức.
Phân tích nguyên nhân tồn tại để có giải pháp đột phá, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong hoạt động báo chí.
Đề ra các giải pháp triển khai có hiệu quả Luật Báo chí 2016, 10 điều quy định đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam. Triển khai thực hiện Luật Báo chí 2016 nhằm không ngừng xây dựng tổ chức hội và đội ngũ những người làm báo đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Tại hội nghị này, tôi đề nghị các đồng chí với tinh thần trách nhiệm, thẳng thắn và xây dựng, tập trung thảo luận.
Làm rõ một số vấn đề sau đây: đánh giá một cách thực chất, khách quan những kết quả đạt được, nhìn thẳng vào những tồn tại hạn chế yếu kém.
Phân tích nguyên nhân, trong đó tập trung vào nguyên nhân chủ quan để từ đó xác định được nhiệm vụ trọng tâm và các giải pháp đột phá.
Nhằm tạo bước chuyển mạnh mẽ trong hoạt động báo chí và hoạt động.
tại hội nghị này tôi đề nghị các đồng chí với tinh thần trách nhiệm thẳng thắn và xây dựng tập trung vào những kết quả đạt được
Quyết Đại hội 10 Hội Nhà báo Việt Nam, Nghị quyết Đại hội đồng Liên đoàn các nhà báo ASEAN lần thứ 18, hoạt động báo chí Việt Nam đã đạt được những kết quả tích cực.
Hội Nhà báo Việt Nam đã triển khai thực hiện các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, hoàn thiện và ban hành 10 điều quy định đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam.
Tổ chức 27 hoạt động nghiệp vụ, 108 lớp bồi dưỡng nghiệp vụ báo chí cho gần 3.200 hội viên, tiếp tục triển khai tốt các hoạt động đối ngoại.
Nâng cao vị thế báo chí Việt Nam trên trường quốc tế.
Đến nay, Hội Nhà báo Việt Nam có 280 đơn vị cấp hội trực thuộc, gồm 63 hội nhà báo tỉnh, thành phố, 18 liên tri hội và 199 tri hội với gần 19.300 hội viên.
Năm 2017, Hội Nhà báo Việt Nam đề ra 15 nhiệm vụ trọng tâm và giải pháp nhằm thực hiện tốt chủ đề hoạt động của năm.
Triển khai thực hiện tốt nghị quyết Đại hội 10 Hội Nhà báo Việt Nam, Luật Báo chí 2016, 10 điều quy định đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng hội, xây dựng đội ngũ người làm báo đáp ứng yêu cầu trong.
Thời kỳ mới. Nhân dịp này, Hội Nhà báo Việt Nam đã tặng cờ thi đua cho 12 tập thể, tặng bằng khen 33 tập thể và 156 cá nhân có thành tích xuất sắc năm 2000.
Chiều cùng ngày, trong khuôn khổ hội nghị toàn quốc triển khai công tác năm 2017, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức khai trương cổng thông tin điện tử.
Bạn đọc có thể truy cập cổng thông tin điện tử Hội Nhà báo Việt Nam với các tên miền www.hoinhabaovietnam.vn, www.nhabavn.vn.